Chiều nay 28 tháng 9, tại trụ sở tỉnh ủy Yên Bái, Ban Tổ chức Trung ương đã tổ chức công bố quyết định của Bộ Chính trị về công tác cán bộ.
Dự hội nghị có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương.
Thay mặt Bộ Chính trị, đồng chí Phạm Minh Chính đã trao quyết định của Bộ Chính trị điều động phân công đồng chí Phạm Thị Thanh Trà.
Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Yên Bái, khóa 18, nhiệm kỳ 2015-2020, Thứ trưởng Bộ Nội vụ, giữ chức Phó trưởng Ban Tổ chức Trung ương và chỉ định tham gia Ban Cán sự Đảng Bộ Nội vụ.
Phát biểu chúc mừng, trưởng ban tổ chức Trung ương đánh giá đồng chí Phạm Thị Thanh Trà là cán bộ được đào tạo cơ bản, trưởng thành từ cơ sở, là cán bộ có năng lực, sâu sát cơ sở, gương mẫu, là trung tâm đoàn kết, mọi nhiệm vụ được giao đều hoàn thành xuất sắc.
Nhân dịp này, đồng chí Phạm Minh Chính đã thăm trường Trung học phổ thông dân tộc nội trú tỉnh, tặng 15 suất quà cho học sinh có thành tích tốt trong học tập, mỗi suất trị giá 1 triệu đồng, tặng nhà trường một máy photocopy nhằm phục vụ công tác của nhà trường.